Sau 4 tháng triển khai chỉ thị số 23 của Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh về tăng cường lãnh đạo chỉ đạo.
Nâng cao hiệu quả công tác quản lý nhà nước về trật tự xây dựng.
Tình hình vi phạm đã giảm nhưng cần có giải pháp quyết liệt hơn để xử lý rứt điểm.
Nhất là ở những địa bàn còn xảy ra nhiều như quận Thủ Đức, quận.
Tổng hợp sau 4 tháng triển khai chỉ thị 23, từ tháng 7 đến tháng 10 năm 2019.
Toàn thành phố để xảy ra 804 công trình vi phạm trật tự xây dựng.
Trong đó, xây trái phép 495 công trình, sai phép 309 công trình.
Nhìn chung, số vụ vi phạm đã giảm gần 40% so với trước khi chỉ thị 23 có hiệu lực.
Trong đó, các quận 3, quận 7, Bình Tân, Gò Vấp, Tân Bình giảm hơn 60% số vụ.
Dù vậy, thực tế không ít quận huyện còn để vi phạm xảy ra nhiều như quận Thủ Đức 144 vụ.
Trong đó riêng tại phường Hiệp Bình Chánh chiếm hơn 89% số vụ.
Hay quận 12, 100 vụ với 74 vụ xây dựng không phép.
Lãnh đạo thành phố yêu cầu cấp ủy những địa phương này phải vào cuộc quyết liệt hơn.
Thành phố sẽ sớm ban hành quy chuẩn xử lý công trình vi phạm.
Để các địa phương triển khai đồng bộ, triệt để và hiệu quả.